Nguồn nước ô nhiễm trong khi chưa có nước sạch để thay thế, buộc gia đình anh Thu phải sống chung với lũ.
Theo anh Thu, vài năm trở lại đây, mắt anh thường xuyên bị đỏ và ngứa, chân tay thì dị ứng.
Dấu hiệu sức khỏe suy giảm được báo hiệu bên ngoài cơ thể.
Chẳng may nội tạng bên trong bị phá hủy cũng là điều dễ hiểu.
Để minh chứng nguồn nước nhiễm độc như thế nào, anh Thu đã tiến hành một thí nghiệm pha trà.
Lấy trực tiếp nguồn từ giếng khoan, đun sôi, đổ trực tiếp vào trà chờ 2 cho đến 3 phút.
Màu nước trà rót ra có màu vàng đục.
Cùng chén nước trà đó đổ vào cốc nước trắng.
Cốc nước trắng bỗng chuyển sang màu tím đen như nước cống.
Theo chuyên gia, nguồn nước chuyển sang màu tím đen là do nước bị nhiễm mangan và sắt nặng.
khi pha trà nguồn nước chuyển sang màu tím đen là do nước bị nhiễm mangan và sắt nặng
sẽ hiện kết tủa đen, nước có mùi tanh.
Khi nấu nước và nấu cơm thì oxit sắt sẽ tạo kết tủa màu ngà vàng.
Do vậy, nguồn nước này không nên dùng để uống.
Các cái mạch nước ngầm ở Hà Nội hay là các cái vùng mà được khai thác nói chung.
Thì nó có hai cái xu thế.
Cái xu thế thứ nhất tức là nếu như mà cái nơi mà người ta khai thác.
Ví dụ như là những cái nhà máy nước, người ta đưa những cái giếng khoan rất là công suất rất là lớn.
Mà người ta hút lên thì nó tạo thành cái phễu hạ thấp.
Cái thứ hai nữa tức là do cái chuyện mà chúng ta có rất nhiều các cái giếng khoan khác nhau.
Mà cái giếng khoan này lại chủ yếu là do những cái đội giếng khoan.
Tức là người ta không có kỹ thuật, người ta khoan giếng cho người dân dùng.
Sau đó người ta thay vì là người ta lấp một cái lớp bentonit, tức là đất sét đấy.
Để nó cách nước ra thì người ta lại lấp bằng cái cát vàng.
Cho nên là nó có cái chuyện là nó đánh thủng, nó giao thông từ.
Nó lưu thông từ cái phần nước mặt mà xuống cái nước ngầm.
Còn nhà ông Hợp đã 6 lần khoan giếng, nhưng chỉ duy nhất một giếng sử dụng được.
Lo ngại nguồn nước không đảm bảo, ông Hợp lắp đặt hệ thống lọc với cát.
Than hoạt tính, đá thạch anh với chi phí hàng chục triệu đồng.
Để làm nhiệm vụ lọc nước giếng khoan.
Theo ông Hợp, hệ thống lọc này chỉ là công cụ hỗ trợ trước mắt.
Bởi sau vài tháng, nước xuất hiện mùi lạ.
Đến nay nhân dân đây rất lo lắng về sức khỏe.
Vì là một cái nơi tức là vừa là bị bom đạn của chiến tranh để lại.
Tức là sau khi đây làng này là bị một nửa làng là do bom B-52 đánh.
Thế mà nước thì lại ô nhiễm, một số người bị ung thư.
Thì cái này cũng chưa biết là nó ở trạm nào.
Trong lúc bức xúc này thì nhân dân đề nghị các cấp chính quyền rất nhiều.
Nhưng mà chưa giải quyết được.
Cái việc mà khai thác nước ngầm ô nhiễm arsen.
Và dẫn đến là cái tác động đặc biệt đối với các cái công trình khai thác nước tập trung.
Thế khi chúng ta khai thác thì cái quá trình thấm xuyên nó xảy ra.
Thì hoàn toàn là hàm lượng arsen trong cái tầng bên trên nó có thể thấm xuyên xuống bên dưới.
Và thực tế các khu công nghiệp phát triển.
Toàn bộ nước thải đều thải ra hệ thống nước xung quanh nơi sinh sống.
Theo chuyên gia, khi bề mặt nước ngầm bị phá hủy.
Chất thải đó ngấm xuống đất, rất có thể nguồn nước bị nhiễm arsen.
Theo tìm hiểu, năm 2017, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có quyết định chủ trương đầu tư.
Chấp thuận cho liên danh Công ty Cổ phần Aqua One và Công ty Cổ phần Nước mặt sông Đuống.
Thực hiện dự án phân phối nước sạch cho 18 xã thuộc huyện Sóc Sơn.
tuy nhiên tại thời điểm hiện tại công ty cổ phần nước mặt sông đuống là chủ đầu tư
Cổ phần nước mặt sông Đuống là chủ đầu tư.
Vẫn chưa triển khai thi công dự án nước sạch trên địa bàn xã Thanh Xuân.
Thực trạng suy thoái nguồn nước ngầm, nước ngập mặn mà ở đây là sự hạ thấp mức nước cũng như chất.
Lượng nguồn nước được Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước Quốc gia dự báo sẽ.
Trở nên hạn hán khi dân số cùng hoạt động công nghiệp gia tăng, gây áp lực lên nguồn nước sạch.
Vì vậy, việc quy hoạch hệ thống khai thác nước ngầm ở các địa phương cũng như sử dụng nước.
Hiệu quả được xem là các giải pháp giúp bảo vệ nguồn nước ngầm.
Mặt khác, tổ chức WHO đã công bố cứ 10.000 người bị mắc bệnh ung thư thì có tới 6 người.
Do sử dụng nguồn nước có nồng độ arsen cao hơn 0,01 mg trên một lít.
Arsen có thể gây ra tới 19 loại bệnh khác nhau. Nếu bị nhiễm độc arsen với liều lượng dù nhỏ nhưng
Tích tụ trong thời gian dài, sau khoảng 5 cho đến 10 năm sẽ gây.

Giảm. Được tiếp cận với nguồn nước sạch là khao khát và mong muốn của gia đình anh Dĩ, anh Thu, ông Hợp.
Khi ngày ngày vẫn phải sử dụng nguồn nước kém chất lượng.
Mặc dù đề án của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết tâm năm 2020, 100%
Người dân vùng nông thôn có nước sạch sử dụng.
Tuy nhiên, móc xích tắc đường hay do nhà thầu gặp trở ngại, việc người tiếp cận nước sạch là rất khó.